Với những màn biểu diễn đặc sắc. Đã từng trải qua những năm tháng khổ luyện, gian khổ lắm, vất vả lắm, nhưng vinh dự và tự hào lắm.
Chúc các đồng chí mạnh khỏe, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Rất tự hào với lực lượng cảnh sát cơ động, cảm ơn người lính cảnh sát cơ động đã luôn nỗ lực, cố gắng góp phần đảm bảo bình yên cho nhân dân.
Để có những màn trình diễn như thế này là nỗ lực của biết bao nhiêu người, mạnh mẽ, hùng dũng, không ngôn từ nào diễn tả hết vẻ đẹp này.
trong năm mươi năm xây dựng trên mạng
Xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh sát cơ động đã hội tụ những phẩm chất tốt đẹp nhất của người chiến sĩ công an nhân dân.
Lực lượng cảnh sát cơ động là một thành phần rất đặc biệt trong công an nhân dân, được coi là lá chắn thép để bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Mỗi đơn vị thuộc lực lượng đều tinh nhuệ, mỗi cán bộ chiến sĩ được trui rèn bản lĩnh thép, không chỉ lập chiến công trên mặt trận phòng chống tội phạm.
Mà lực lượng cảnh sát cơ động còn đi đầu trong các hoạt động phòng chống dịch bệnh và phong trào thiện nguyện giúp đỡ người dân.
Qua đó, hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát cơ động thêm gần gũi, bảo vệ nhân dân trước tội phạm, trước những khó khăn.
Cũng bởi vậy, trong dịp đặc biệt của lực lượng cảnh sát cơ động, rất nhiều cư dân mạng đã có những chia sẻ xúc động, những lời khen dành cho người chiến sĩ quả cảm. Trong khó khăn của nhân dân luôn có hình bóng của lực lượng cảnh sát cơ động. Mình vẫn nhớ trận lũ lụt lịch sử của miền.
Tự hào khi được đứng trong lực lượng cảnh sát cơ động, mình sẽ luôn cố gắng, rèn luyện để xứng đáng với những vẻ vang truyền thống của lực lượng.
Được tôi luyện trong thực tiễn công tác, chiến đấu, lực lượng cảnh sát cơ động ngày càng trưởng thành, phát triển, lập nên những chiến công xuất sắc.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao và được tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Trong thời gian tới, để tiếp tục đáp ứng được nhiệm vụ đặc thù, mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động luôn phải không ngừng rèn luyện bản lĩnh.
Ý chí, tôi luyện võ thuật, kỹ chiến thuật, sẵn sàng cơ động chiến đấu trong mọi hoàn cảnh để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Cư dân mạng bày tỏ sự tin tưởng trong tương lai, lực lượng cảnh sát cơ động sẽ tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, xứng đáng là lá chắn thép của nhân dân.
Cố gắng, tiếp tục rèn luyện và trưởng thành, mình tin tưởng lực lượng cảnh sát cơ động sẽ còn phát triển vững mạnh hơn nữa.
Nhìn những hình ảnh của các lực lượng vũ trang Việt Nam, tôi cảm thấy thật tự hào.
Mong các đồng chí luôn khỏe mạnh để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Bản lĩnh kiên cường của người chiến sĩ cảnh sát cơ động vẫn không ngừng được tôi rèn.
Tất cả vì mục tiêu cao nhất, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.